Công an phường Tân Kiển, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh vừa tiếp nhận thông tin trình báo của người dân.
Về vụ trộm đột nhập tiệm spa lấy nhiều tài sản trị giá hàng trăm triệu đồng.
Nữ chủ nhà cho biết thuê căn nhà trên đường số 37 phường Tân Kiển, quận 7 để ở và kinh doanh tiệm spa.
Rạng sáng 19 tháng 9, khi chị đang ngủ trong phòng tại lầu 1 thì nghe tiếng động nên giật mình tỉnh dậy.
Và thấy bóng một người từ trong phòng chạy ra ngoài ban công.
Xem lại camera thì phát hiện vào khoảng 3 giờ sáng, có hai thanh niên đến dừng xe trước cổng.
Sau đó một người treo hàng rào, đột nhập vào tiệm spa lấy đi một iPad, một MacBook, một điện thoại di động.
Trị giá hơn 100 triệu đồng rồi nhảy từ lầu 1 xuống đất tẩu thoát.
Nạn nhân cũng chia sẻ do sơ ý mở hé cửa để lấy gió cho mát dẫn đến vụ trộm trên.
Công an phường Tân Kiển đã trích xuất camera tại hiện trường để truy xét đối tượng.